Thưa quý vị, liên quan đến vụ án sát hại chủ biệt thự ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày hôm nay 25 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Công an tp Hồ Chí Minh lấy lời khai.
Đối với Phạm Ngọc Việt, 35 tuổi, quê Hải Phòng.
Để điều tra vụ án mạng xảy ra tại căn biệt thự trên địa bàn.
Trước đó khoảng 6 giờ 30 phút ngày 24 tháng 6, một người đàn ông đang ở trong căn biệt thự.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân thì nghe tiếng la hét của cha mình.
Khi ông này chạy xuống thấy cha mình bị nam thanh niên dùng hung khí đâm gục.
Người con trai hô hoán nên nghi phạm bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Tân phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Bước đầu cơ quan công an nhận định người đàn ông bị hung thủ dùng dao tấn công.
Gây thương tích ở vùng cổ, hông, ngực trái.
Nghi phạm gây ra vụ việc được xác định là mặc áo Grab.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, trinh sát ập vào căn nhà ở quận Bình Tân, bắt giữ Việt và đưa về trụ sở.